Thưa quý vị, dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội hiện nay diễn biến hết sức phức tạp.
Do số ca mắc trong cộng đồng tiếp tục gia tăng và không tìm ra nguồn lây.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa có chỉ thị yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội, trước hết là đồng chí bí thư cấp ủy, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị.
Địa phương, cán bộ chủ chốt các cấp thực hiện nghiêm các chỉ đạo chống dịch.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh phải nhận thức sâu sắc hơn nữa ý nghĩa, tầm quan trọng.
Về giãn cách xã hội để tập trung phòng chống dịch covid 19, xác định rõ đây là sứ mệnh.
Là nhiệm vụ chính trị ưu tiên số 1 để bảo vệ an toàn tính mạng nhân dân.
Bảo vệ cuộc sống yên bình và tương lai phát triển của thủ đô, của đất nước.
Đồng thời, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội yêu cầu phải quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân.
Nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn, đối tượng yếu thế trong xã hội.
Khẩn trương triển khai kịp thời các chính sách hỗ trợ.